Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Hội nghị thượng đỉnh.
Các nữ chủ tịch Quốc hội ra tuyên bố Abu Dhabi đoàn kết để định hình tương lai vì một thế giới tốt đẹp hơn. Hồ Thủy lợi Phú Ninh tiến hành xả tràn để.
Tạo dung tích đón lũ. Khai mạc hội chợ công nghiệp thương mại và sản phẩm làng nghề Hà Giang 2016. Trong phần tin thế giới, Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ gần 600 người sau vụ đánh bom kép.
EU siết chặt quy định nhập khẩu với Trung Quốc.
Tối ngày 13 tháng 12 theo giờ địa phương tại thủ đô Abu Dhabi, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 đã bế mạc sau 2 ngày làm việc.
Các nữ chủ tịch Quốc hội đã thống nhất thông qua tuyên bố Abu Dhabi đoàn kết để định hình tương lai.
Vì một thế giới tốt đẹp hơn.
Trước đó, phát biểu tại phiên thảo luận riêng về tuyên bố Abu Dhabi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng tuyên bố Abu Dhabi thể hiện ý chí cam kết của các nữ chủ tịch Quốc hội.
Trong việc chung tay giải quyết các thách thức toàn cầu đối với hòa bình, an ninh và phát triển bền vững.
Tại phiên bế mạc, tiến sĩ Aan Kabaisi, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc gia UAE.
Và Chủ tịch Liên minh Nghị viện Thế giới Saber Chowdhury đã đồng ra tuyên bố Abu Dhabi.
Đoàn kết để định hình tương lai vì một thế giới tốt đẹp hơn.
Trong tuyên bố, các nữ chủ tịch Quốc hội cam kết đặt hạnh phúc của người dân, hòa bình, thịnh vượng.
Và sự toàn vẹn của hành tinh này và nhân loại vào vị trí cốt lõi trong các mục tiêu chiến lược của nghị viện.
Và vào vị trí trung tâm trong nỗ lực phát triển của chúng ta.
Thông qua hành động của người Việt, đóng góp để đáp ứng các nhu cầu của mọi người dân.
Bao gồm cả những nhu cầu về kinh tế xã hội của những người thiệt thòi.
Cải thiện sức khỏe và an sinh về kinh tế xã hội của tất cả mọi người.
Và trên hết là của phụ nữ và trẻ em gái.
Tận dụng các cơ hội trong kỷ nguyên số mở ra đối với các nghị viện và công dân.
Tham gia vào các tiến trình của nghị viện và tăng cường hợp tác quốc tế.
Để thu hẹp khoảng cách số giữa các quốc gia phát triển và đang phát triển.
Tuyên bố đề nghị Liên minh Nghị viện Thế giới IPU xem xét một bản tuyên bố nghị viện quốc tế.
Về sự khoan dung hướng tới thúc đẩy và gìn giữ các giá trị của con người và nguyên tắc khoan dung.
Để thúc đẩy hòa bình, an ninh và chống khủng bố, chống chủ nghĩa bạo lực cực đoan.
Cũng trong khuôn khổ các hoạt động của hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã tham dự thảo luận bàn tròn dành cho các nữ chủ tịch Quốc hội.
Ngay sau khi bế mạc hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11.
Cũng trong tối ngày 13 tháng 12 tại Abu Dhabi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã gặp gỡ cán bộ, nhân viên đại sứ quán và bà con, đại diện cộng đồng người Việt.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Nói chuyện với cộng đồng người Việt Nam tại đây, Chủ tịch Quốc hội mong muốn bà con đoàn kết.
Gìn giữ bản sắc dân tộc, hướng về đất nước, đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Luôn tuân thủ pháp luật của nước sở tại, thực sự là hình ảnh cầu nối quan trọng.
Góp phần tăng cường và củng cố quan hệ hợp tác hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và nước bạn.
Sáng nay 14 tháng 12, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã có buổi làm việc với Hội Cựu Thanh niên Xung phong thành phố Hà Nội để giải quyết những khó khăn.
Vướng mắc trong việc giải quyết chế độ chính sách cho các cựu thanh niên xung phong.
Theo thống kê, thành phố Hà Nội hiện có hơn 38.000 cựu thanh niên xung phong.
Thời gian qua, nhiều chế độ chính sách cho cựu thanh niên xung phong đã được giải quyết.
Như trợ cấp một lần, trợ cấp hàng tháng, cấp thẻ.
Y tế, trợ cấp mai táng. Tuy nhiên, việc giải quyết chính sách đối với thanh niên xung phong của thành phố Hà Nội còn nhiều vướng mắc.
Như giải quyết chế độ nhiễm chất độc da cam còn chậm.
Nhiều đồng chí thanh niên xung phong hy sinh nhưng chưa được công nhận liệt sĩ.
Nhiều thanh niên sung phong bị thương chưa được hưởng chế độ chính sách.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải biểu dương những thành tích.
Mà Hội Cựu Thanh niên xung phong thành phố Hà Nội đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị các sở ngành của thành phố cần nhanh chóng giải quyết rứt điểm những vướng mắc tồn tại.
Tìm hướng giải quyết cho từng trường hợp, bởi theo đồng chí Hoàng Trung Hải.
Trách nhiệm của thế hệ đi sau là phải chăm lo, tri ân công lao, sự hy sinh của thế hệ đi trước.
Ngày 13 tháng 12 tại thành phố Cần Thơ, đồng chí Võ Văn Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương.
Chủ trì hội nghị giao ban năm 2016 các ban nội chính 21 tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Nam.
Trong năm 2016, các tỉnh ủy, thành ủy luôn quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác đảm bảo quốc phòng, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Và công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí, thực hành tiết kiệm.
Các ban Nội chính Tỉnh ủy, Thành ủy phía Nam luôn chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tham mưu Tỉnh ủy, Thành ủy xây dựng và ban hành hơn 700 văn bản liên quan đến công tác nội chính.
Và phòng chống tham nhũng, tham mưu đề xuất Thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy.
Chỉ đạo theo dõi, rà soát được 1.184 kết luận thanh tra kiểm toán.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Nội chính Trung ương yêu cầu.
Ban Nội chính các tỉnh thành cần nâng cao chất lượng tham mưu về công tác nội chính.
Phải đặt ngang hàng với công tác phòng chống tham nhũng.
Đồng thời tập trung rà soát để tham mưu cho Thường vụ Tỉnh ủy.
Thành ủy ban hành các văn bản, chỉ thị về công tác nội chính ở đầy đủ các lĩnh vực.
Quan tâm tham mưu giải quyết các vụ việc tập trung khiếu kiện đông người.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã chia sẻ những cách làm mới.
Mô hình hiệu quả để công tác tham mưu cho ban Nội chính đạt chất lượng tốt hơn.
Đồng thời kiến nghị Ban Nội chính Trung ương có hướng dẫn thống nhất mô hình tổ chức bộ máy nội chính.
Ở cấp quận, huyện vì hiện nay mỗi nơi thực hiện khác nhau.
Quan tâm và hoàn thiện cơ chế bảo vệ người tố cáo, coi trọng công tác thanh kiểm tra giám sát.
Sáng nay tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam tiếp đón đồng chí Đuông Chít Sạ Vằn Bun Mi.
Tổng biên tập báo Pasasong sang thăm và làm việc.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thuận Hữu vui mừng được đón tiếp đồng chí Tổng biên tập báo Pasason của Lào.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Thuận Hữu cho biết, báo Nhân dân và báo Pasason lâu nay.
Đã rất thân thiết, đặc biệt sau đại hội đảng của hai nước.
Thì mối quan hệ của hai cơ quan báo chí được nâng lên tầm cao mới.
Đồng chí Thuận Hữu nhấn mạnh chuyến thăm của hai đồng chí Tổng Bí thư hai nước.
Càng làm gắn bó khăng khít hơn mối quan hệ anh em Việt Lào.
Chính vì thế mà báo Nhân dân và báo Pasason càng có nhiều thuận lợi để hợp tác và phát triển.
Đồng chí Thuận Hữu khẳng định báo Nhân dân có thể xây dựng một bộ phim ngắn.
Về sự gắn bó của hai tờ báo cũng như sự gắn kết Việt Lào.
Đồng chí Đuông Chít Xã Văn Bun Mi cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của báo Nhân dân.
Và luôn ghi nhớ công ơn của báo Nhân dân từ trước đến nay đã luôn giúp đỡ báo Pasason từ khi mới thành lập.
Đồng chí Đuông Chít Sạ Vẳn Bun Mi cho rằng trong giai đoạn mới có nhiều thứ thay đổi.
Nhưng tình cảm giữa hai nước anh em Việt Lào thì không thay đổi mà ngày càng gắn bó, khăng khít hơn.
Đồng chí Đuông Chít Sạ Vẳn Bun Mi mong rằng báo Nhân dân tiếp tục giúp đỡ báo Pasason về đào tạo nhân lực.
Đây là một vấn đề quan trọng trong hợp tác, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm nhằm góp phần củng cố và phát triển mối quan hệ Việt Nam Lào.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ trong những ngày qua, hồ chứa nước thủy lợi Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đã tiến hành xả lũ với lưu lượng nhỏ.
Và bắt đầu từ 7 giờ sáng ngày hôm nay, 14 tháng 12, đơn vị quản lý vận hành hồ thủy lợi này đã tiến hành.
Xả tràn mạnh hơn với lưu lượng là từ 330 mét khối trên giây để tăng dung tích đón lũ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam, từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12, các địa phương trên địa bàn tỉnh có khả năng xuất hiện.
Đợt mưa vừa mưa to với tổng khối lượng mưa phổ biến từ 100 mm đến trên 200 mm.
Do vậy, để đảm bảo an toàn công trình và góp phần điều tiết nước cho vùng hạ du, chiều ngày 13 tháng 12.
Công ty khai thác thủy lợi Quảng Nam, đơn vị quản lý vận hành hồ thủy lợi Phú Ninh đã phát đi thông báo.
Tăng cường xả tràn để tạo dung tích đón lũ.
Theo đó, đơn vị chủ quản hồ Phú Ninh đã tiến hành điều tiết xả lũ qua tràn xả sâu từ lúc 7 giờ ngày 14 tháng 12.
Cho đến khi thông báo kết thúc đợt mưa lũ với lưu lượng xả từ 200 tới 400 mét khối trên giây và có khả năng cao hơn nữa.
Tùy theo mức độ mưa tại lưu vực hồ Phú Ninh nhằm tăng dung tích đón lũ.
Hiện mực nước sông Tam Kỳ đang ở dưới báo động 1 khoảng 0,7 m nên vùng hạ du chưa bị ảnh hưởng gì.
Tuy nhiên, các địa phương cần theo dõi và chuẩn bị các phương pháp ứng phó kịp thời khi trời mưa lớn, kéo dài, nước sông dâng cao, gây ngập lụt ở vùng hạ du.
Do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới, hơn 2 tháng vừa qua, tại tỉnh Ninh Thuận liên tiếp có mưa kéo dài.
Đã làm cho hàng trăm hectare cây hoa màu của người dân bị thiệt hại nặng nề.
Trong đó cây nho trồng ở huyện Ninh Hải hầu như mất trắng hoàn toàn.
Từ đầu tháng 9 năm 2016 đến nay, hộ gia đình ông Nguyễn Hàn ở thôn Thái An.
Xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải đã bỏ ra gần 20 triệu đồng đầu tư cho giàn nho với hy vọng có được thu nhập cao để vui đón Tết.
Thế nhưng ông đang điêu đứng vì cả hai sào nho đang trong giai đoạn chuẩn bị thu hoạch đã bị úng gốc và chết ngập vì nước mưa.
Ông phải chặt bỏ cả gốc, chờ nước rút mới trồng lại giàn mới.
Bao nhiêu hy vọng vào mùa nho Tết giờ đã trôi theo mưa bão.
Đối với thời tiết như hiện nay thì chắc chắn là Tết năm nay là cái đồng nho than này là không có nho bán.
Gặp rất là nhiều khó khăn trong cái đời sống của bà con nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán này.
Hàng trăm hộ nông dân trồng nho tại thôn Thái An như bị thất thần vì mưa bão.
Để giúp người dân trong cảnh ngặt nghèo, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Hải tổ chức rà soát, ghi nhận những diện tích bị thiệt hại nặng.
Để kiến nghị lên Ủy ban nhân dân huyện hỗ trợ kịp thời cho nông dân đang gặp khó khăn.
Trước tình hình mà mưa gió như thế này thì một số diện tích là cũng khuyến cáo bà con là không nên cắt.
Chỉ để giữ dàn cành và chờ cho khoảng qua cuối tháng Chạp sẽ tổ chức cho cắt cành.
Để cho nó tránh bớt cái thời tiết và tạo được cái điều kiện mà để cho cây nho nó cho bông cho trái.
Để cho bà con có được cái sản lượng để tăng thêm cái thu nhập cho bà con.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải, tính đến ngày 13 tháng 11, toàn huyện đã có trên 290 hecta cây trồng các loại bị hư hại hoàn toàn.
Riêng tại xã Vĩnh Hải, thủ phủ của cây nho Ninh Thuận đã.
Hectare đang trong thời kỳ thu hoạch và đơm bông cho vụ nho Tết Nguyên đán 2017 bị hư hại nặng nề.
Người dân Ninh Thuận chưa kịp ổn định sau 3 năm gánh chịu cảnh thiếu nước, thiếu lương thực do hạn hán kéo dài.
Giờ đây lại tiếp tục bị thiệt hại nặng nề do mưa lũ.
Hơn lúc nào hết, người dân Ninh Thuận rất cần có được sự hỗ trợ của Trung ương.
Các bộ ngành để cứu cánh cho bà con được ổn định.
Trong khi thời gian vui đón Tết Nguyên đán năm 2017 đang đến rất gần.
Trong phần tin tiếp theo, hiệu quả của đề án tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật vùng biên giới.
Khai mạc hội chợ công nghiệp thương mại và sản phẩm làng nghề Hà Giang 2015.
Thưa quý vị, sau 3 năm thực hiện đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ nhân dân vùng biên giới.
Giai đoạn 2013-2016, tỉnh Quảng Bình đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Từng bước nâng cao nhận thức, hiểu biết pháp luật cho người dân vùng sâu, vùng xa.
Tạo những chuyển biến tích cực đối với phong trào toàn dân tham gia bảo vệ đường biên mốc giới.
Giữ vững ổn định tình hình chính trị và trật tự an toàn xã hội trên vùng biên cương.
Trường Sơn là xã biên giới nằm ở phía tây của tỉnh Quảng Bình.
Đời sống của đồng bào Bru Vân Kiều đang gặp rất nhiều khó khăn và trình độ dân trí còn thấp.
Cùng với đó là nhận thức hiểu biết về pháp luật còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, việc tỉnh Quảng Bình chọn xã biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh là đơn vị điểm.
Để triển khai đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới.
Giai đoạn 2013-2016 đã mang lại ý nghĩa hết sức thiết thực.

trường sơn là xã biên giới nằm ở phía tây của tỉnh quảng ninh
Đặc biệt cái tình trên cái lĩnh vực an ninh trật tự là hết sức là ổn định. Được giao chủ trì thực hiện đề án, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã chủ động phối hợp với lãnh đạo địa phương, các cấp huyện Quảng Ninh.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ và nhân dân vùng biên giới.
Bằng cách lắp đặt hệ thống trạm truyền thanh tại xã biên giới, mở các lớp tập huấn bồi dưỡng, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ tuyên truyền.
Cho cán bộ, báo cáo viên, tuyên truyền viên cơ sở thuộc khu vực biên giới của tỉnh mình.
Nhằm tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật thuận lợi, hiệu quả hơn.
Qua 3 năm thực hiện thì theo chúng tôi đây đã thu được hiệu quả rất thiết thực.
Ở khu vực biên giới tiến bộ thì bà con nhân dân khu vực biên giới, đồng bào đã thấy cái tỷ lệ sinh con thứ ba đã giảm.
Và cái tình trạng tảo hôn rồi thì hôn nhân cận huyết thống đã giảm.
Và có những xã biên giới là cái tỷ lệ tệ nạn ma túy, mại dâm là gần như không có.
Ngư dân trên biển thì đã hiểu được cái luật biển.
Và tham gia vươn khơi bám biển để sản xuất rất là tốt.
Và cũng đồng thời tham gia đấu tranh bảo vệ vùng biển đảo Tổ quốc Việt Nam rất là tốt.
Đề án tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho cán bộ, nhân dân vùng biên giới.
Giai đoạn 2013-2016 đã thực sự tác động mạnh mẽ, tạo chuyển biến tích cực trong đời sống của nhân dân vùng sâu vùng xa.
Từ đây nhận thức của người dân được nâng cao hơn.
Và chính đồng bào nơi biên giới là tai mắt để cùng bộ đội biên phòng bảo vệ vững chắc an ninh biên cương.
Bộ Y tế và Liên minh châu EU cùng với Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La vừa tổ chức khánh thành đưa vào sử dụng trạm y tế xã Triềng Yên bằng nguồn vốn hỗ trợ của EU.
Tham dự có Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cùng đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Công trình trạm y tế xã Triềng Yên được xây dựng trong 10 tháng với tổng vốn đầu tư hơn 3,4 tỷ đồng, gồm 11 phòng làm việc cùng các công trình phụ trợ.
Đây là một trong số những công trình đầu tư.
Cho trạm y tế xã đạt tiêu chí quốc gia về y tế xã do Bộ Y tế ban hành sẽ được đầu tư từ nay đến năm 2020 và 2025 bằng nhiều nguồn vốn đầu tư khác nhau.
Giai đoạn 1, chương trình hỗ trợ ngân sách ngành y tế do EU viện trợ không hoàn lại, dành hơn 300 tỷ đồng đầu tư mua trang thiết bị, đầu tư xây dựng mới 91 trạm y tế tại các xã đặc biệt khó khăn.
Giai đoạn 2 sẽ dành hơn 400 tỷ đồng tiếp tục đầu tư 127 trạm y tế xã ở các xã đặc biệt khó khăn.
Việc chọn trạm y tế xã Triềng Yên có ý nghĩa đáp ứng yêu cầu thuận lợi cho nhân dân và đồng bào các dân tộc anh em trong vùng đến khám chữa bệnh.
Đây sẽ là nơi cung cấp các dịch vụ phòng bệnh, khám chữa bệnh và nâng cao sức khỏe một cách có chất lượng, hiệu quả và gần dân nhất.
Mới đây, Tổng cục Thủy sản phối hợp với Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP tổ chức tập huấn an toàn cá heo trong khai thác cá ngừ cho hơn 70 người là thuyền trưởng chuyên hành nghề khai thác cá ngừ đại dương, cơ sở thu mua chế biến cá ngừ ở tỉnh Phú Yên.
Lớp tập huấn nhằm trang bị các kiến thức liên quan đến hoạt động khai thác và xuất khẩu cá ngừ theo quy định của Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ, Viện Đảo và Trái đất.
Trong đó bắt buộc mỗi lô hàng cá ngừ xuất khẩu, thuyền trưởng của người khai thác cá ngừ đó phải ký vào thông báo xác nhận tàu lưới vây hoặc ngư cụ khai thác không có ý định khai thác cá heo, không có cá heo bị giết hay bị thương tích nặng trong quá trình khai thác.
Phú Yên có hơn 700 tàu cá chuyên hành nghề khai thác cá ngừ đại dương với sản lượng lớn, trung bình mỗi năm từ 5.000 đến 6.000 tấn.
Vì vậy sắp tới tỉnh sẽ mở các lớp tập huấn rộng rãi cho ngư dân, các thương lái thu mua và chế biến cá ngừ.
Theo Tổng cục Thủy sản, lớp tập huấn này cũng được tổ chức tại các tỉnh Bình Định, Khánh Hòa, Tiền Giang và Bình Thuận.
Tối qua 13 tháng 12, Hội chợ Công nghiệp Thương mại Sản phẩm làng nghề tỉnh Hà Giang do Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang tổ chức đã khai mạc.
Hội chợ với quy mô hơn 300 gian hàng của 150 doanh nghiệp, tổ chức kinh tế trong và ngoài tỉnh Hà Giang tham gia.
Thực hiện chương trình khuyến công quốc gia năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các đơn vị tổ chức hội chợ thương mại công nghiệp và sản phẩm làng nghề tỉnh Hà Giang năm 2016.
Với mục tiêu hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã, các cơ sở sản xuất công nghiệp nông thôn, xúc tiến thương mại, tìm kiếm đối tác hợp tác kinh doanh, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Hội chợ lần này được tổ chức với quy mô trên 300 gian hàng tiêu chuẩn của trên 150 doanh nghiệp, tổ chức kinh tế trong và ngoài tỉnh tham gia, trong đó có 90 gian hàng của các huyện, thành phố và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Hội chợ thương mại công nghiệp và sản phẩm làng nghề Hà Giang là dịp để nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh cũng như du khách đến với Hà Giang trong dịp này được tìm hiểu, khám phá và trải nghiệm những sản phẩm đặc trưng của đồng bào các dân tộc trong tỉnh Hà Giang cũng như các tỉnh thành phố có gian hàng tham gia hội chợ.
Hội chợ được tổ chức là cơ hội để các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp, thương mại các tỉnh, thành phố trong khu vực cũng như trên cả nước có điều kiện giao thương, học tập, trao đổi kinh nghiệm, mở rộng giao lưu hợp tác kinh tế, qua đó liên kết sản xuất kinh doanh phát triển bền vững, góp phần nâng cao năng lực sản xuất và khả năng cạnh tranh, giúp các doanh nghiệp trong nước, các tổ chức kinh tế quảng bá thương hiệu sản phẩm, phát triển thị trường trong quá trình hội nhập, đồng thời là cơ hội để tỉnh Hà Giang quảng bá, giới thiệu các sản phẩm.
Tiêu biểu của tỉnh đến với các tỉnh thành trong khu vực và các doanh nghiệp trên cả nước. Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 12 tại thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý. Triển lãm có hơn 80 bản đồ tư liệu được trưng bày.
Triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa là một trong những hoạt động thiết thực.
Có ý nghĩa trong việc khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách phi lý của Trung Quốc đối với hai quần đảo Hoàng Sa.
Và Trường Sa của Việt Nam và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Triển lãm còn khẳng định lập trường chính nghĩa của Việt Nam, nâng cao tinh thần đoàn kết.
Ý thức trách nhiệm của nhân dân Việt Nam nói chung và nhân dân tỉnh Phú Yên nói riêng.
Trong công cuộc bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, giúp bạn bè quốc tế.
Nhân dân các nước trên thế giới hiểu được mong muốn, nguyện vọng của nhân dân Việt Nam.
Trong việc duy trì hòa bình, ổn định trong khu vực.
Hàng năm, cuộc thi viết thư quốc tế được Liên minh Bưu chính Thế giới UPU được tổ chức dành cho trẻ em.
Với mục đích là nhằm khích lệ trí tưởng tượng phong phú, tư duy sáng tạo và phát triển khả năng viết văn.
Của các em thiếu nhi.
Vừa qua, tỉnh Hải Dương đã tuyên dương học sinh đoạt giải nhất quốc tế cuộc thi viết thư UPU.
Lần thứ 45 năm 2016 và tổ chức lễ phát động cuộc thi cho năm 2017.
Tại lễ tuyên dương, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã tặng bằng khen và số tiền thưởng là 36,4 triệu đồng cho em Nguyễn Thị Thu Trang.
Lớp 9B trường trung học cơ sở Nguyễn Trãi, huyện Nam Sách năm học 2015.
Đoạt giải nhất quốc gia, đồng thời đạt giải nhất quốc tế hội thi viết thư UPU lần thứ 45.
Tặng bằng khen và tiền thưởng 18 triệu đồng cho cô giáo Trần Thị Quỳnh Diệp.
Giáo viên dạy văn trực tiếp của em Trang.
Sở Thông tin và Truyền thông Hải Dương cũng tặng giấy khen cho hai tập thể là.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nam Sách và trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi, huyện Nam Sách.
Nhân dịp này, tỉnh Hải Dương đã phát động cuộc thi viết thư UPU lần thứ 46 năm 2017 với chủ đề.
Hãy tưởng tượng bạn là cố vấn cho tổng thư ký mới của Liên Hợp Quốc.
Vấn đề toàn cầu nào bạn sẽ giúp ông ấy xử lý trước tiên và giải quyết vấn đề đó như thế nào?
Còn tại Bình Dương đã diễn ra lễ ký kết biên bản ghi nhớ giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Với trường Đại học Kyungsung của Hàn Quốc và công ty cổ phần Sung Hyong Vina.
về phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Theo đó, mỗi năm hai công chức tỉnh Bình Dương sẽ được tài trợ học bổng toàn phần.
Bao gồm các học phí, chi phí ký túc xá theo học chương trình đào tạo thạc sĩ quản trị kinh doanh.
Tại trường Đại học Kyung Sung, đồng thời hỗ trợ chi phí đào tạo tiếng Hàn.
Trong 6 tháng tại Trung tâm Ngôn ngữ Hàn Quốc.
Việc ký kết biên bản ghi nhớ này sẽ tạo điều kiện giúp Bình Dương tiếp tục phát triển.
Nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ cho mục tiêu xây dựng và phát triển tỉnh Bình Dương trong thời gian tới.
Trong phần tin thế giới, Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ gần 600 người sau vụ đánh bom kép.
EU siết chặt quy định nhập khẩu với Trung Quốc.
Chỉ trong 2 ngày là ngày 12 và ngày 13.
Tháng 12, lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ tổng cộng 568 người bị tình nghi.
Có liên quan tới các tổ chức người quốc bị cấm ở quốc gia này.
Chiến dịch truy quét này được phát động sau vụ đánh bom kép khiến cho 44 người thiệt mạng hôm 10 tháng 12 vừa qua.
Tuyên bố của Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ đây là kết quả của chiến dịch được tiến hành.
Tại 28 tỉnh thành của Thổ Nhĩ Kỳ, trong đó có Istanbul, Ankara, Izmir, miền Trung Thổ Nhĩ Kỳ.
Và một số.
Tỉnh ở phía nam và đông nam đất nước nhằm truy quét các phần tử có liên quan tới Đảng Công nhân Người Quốc.
PKK và cộng đồng sắc tộc quốc vốn bị nước này liệt vào danh sách các tổ chức khủng bố.
Chiến dịch truy quét được phát động sau vụ đánh bom kép hôm 10 tháng 12 vừa qua bên ngoài một sân vận động.
Ở trung tâm thành phố Istanbul khiến 44 người thiệt mạng, trong đó có 36 cảnh sát và hơn 160 người bị thương.
Một nhóm người quốc tách ra từ PKK đã nhận thực hiện vụ đánh bom kép này.
Liên minh châu Âu EU vẫn chưa thể đạt nhất trí trong việc mở ra các chương đàm phán mới về vấn đề đưa Thổ Nhĩ Kỳ gia nhập liên minh này.
Mới đây nhất, Áo đã yêu cầu đóng băng các cuộc đàm phán trong khi 27 nước ủng hộ việc tiếp tục đàm phán với chính quyền Ankara.
Thông tin trên được đưa ra sau cuộc họp Hội đồng các vấn đề chung của EU tại Bruxelles.
Các nước thành viên đã không đạt được tuyên bố chung liên quan đến đàm phán gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ.
Áo, vốn mong muốn ngừng hoàn toàn tiến trình đàm phán với Ankara, đã không thông qua tuyên bố chung của 28 nước thành viên EU về vấn đề này.
Chính quyền viên cho rằng làn sóng thanh trừng tại Thổ Nhĩ Kỳ sau vụ đảo chính thất bại hồi giữa tháng 7 vừa qua là tình trạng vi phạm dân chủ nghiêm trọng.
Dự thảo văn bản về việc gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ được chia ra làm 35 chương, nhưng tiến trình đàm phán diễn ra rất chậm chạp và cho đến nay các bên đã tiến hành đàm phán 16 chương và chỉ hoàn thành được một chương duy nhất.
Trong khi đó, các nước thành viên của EU vừa nhất trí siết chặt các quy định thương mại đối với các mặt hàng nhập khẩu, trong đó có các sản phẩm có xuất xứ từ Trung Quốc.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh quan hệ thương mại giữa Liên minh châu Âu và Trung Quốc gần đây đang căng thẳng liên quan đến quy định về chống bán phá giá.
Bộ Thương mại Slovakia, nước đang là chủ tịch luân phiên EU, nhận định đây là một sự đột phá quan trọng của EU trong việc bảo vệ lợi ích của mình, đặc biệt trong trường hợp bán phá giá.
Trước đó, Anh và Thụy Điển từng phản đối việc siết chặt quy định thương mại đối với hàng nhập khẩu giá rẻ, cho rằng quyết định này sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường sản xuất ô tô tại châu Âu và khơi mào cho chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Căng thẳng giữa EU và Trung Quốc bùng phát sau khi Ủy ban châu Âu EC và Mỹ tuyên bố từ chối công nhận Bắc Kinh là nền kinh tế thị trường, đồng thời khẳng định tiếp tục duy trì các biện pháp chống bán phá giá đối với các mặt hàng xuất khẩu của Trung Quốc.
Tối 13 tháng 12 theo giờ địa phương, chính phủ liên minh của tân thủ tướng Italia Paolo Gentiloni đã dễ dàng vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Hạ viện với 368 phiếu thuận và 105 phiếu chống.
Các nghị sĩ thuộc đảng đối lập Phong trào Năm Sao và đảng Liên đoàn Phương Bắc đã không tham gia cuộc bỏ phiếu này cũng như phiên họp của Hạ viện trước đó.
Với kết quả này, Italia bước đầu đã tránh được nguy cơ lại.
Rơi vào tình trạng tê liệt chính trị và thậm chí có thể phải tổ chức một cuộc tổng tuyển cử trước thời hạn.
Tuy nhiên, chính phủ mới còn phải vượt qua cuộc bỏ phiếu tín nhiệm tại Thượng viện, dự kiến tổ chức trong ngày 14 tháng 12. Lauricella. Voglio dire
Trước đó cùng ngày, tân Thủ tướng Gentiloni nhấn mạnh những ưu tiên hàng đầu của chính phủ mới sẽ là thúc đẩy kinh tế, kiến tạo việc làm, sẵn sàng can thiệp nhằm bảo đảm sự ổn định của các ngân hàng và các khoản tiền gửi của người dân.
Đồng thời giúp các nhà lập pháp soạn thảo một luật bầu cử mới nhằm hướng tới cuộc tổng tuyển cử vào năm hai nghìn hai mươi.
Ông cũng nhấn mạnh Italia không thể một mình đảm đương gánh nặng người nhập cư cho toàn bộ EU.
Thành phố Aleppo của Syria nên là nơi chấm dứt chiến dịch theo đuổi một chiến thắng quân sự.
Thay vì là nơi khởi đầu của một chiến dịch quân sự rộng lớn hơn tại một quốc gia đã bị chiến tranh tàn phá suốt 5 năm qua.
Đó là lời kêu gọi của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Tại cuộc họp khẩn cấp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để thảo luận về tình hình tại thành phố này.
Ông Ban Ki-moon đã kêu gọi cơ quan 15 nước thành viên làm tất cả những gì có thể để chấm dứt cảnh thảm sát.
Và tất cả các bên tham gia xung đột cần tìm kiếm một giải pháp chính trị toàn diện.
Ông đồng thời kêu gọi chính phủ Syri, Nga và Iran nhanh chóng cho phép những dân thường còn ở lại rời khỏi Aleppo.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho tiếp cận viện trợ nhân đạo.
Trước đó hôm 9 tháng 12.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bày tỏ sự phẫn nộ trước tình trạng leo thang bạo lực tại Aleppo.
Tuy nhiên, phiên họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không đưa ra được biện pháp cụ thể nào.
Cho thảm kịch Aleppo nói riêng, cũng như toàn bộ cuộc nội chiến Syri nói chung.
Do Nga và Mỹ chưa thống nhất được nguyên nhân khiến bạo lực leo thang tại Aleppo.
Vào sáng sớm ngày 13 tháng 12 theo giờ Mỹ, Tổng thống mới đắc cử Donald Trump.
Chính thức thông báo lựa chọn giám đốc điều hành ExxonMobil.
Ông Rex Tillerson làm ngoại trưởng.
Trong bộ máy chính quyền mới, bất chấp sự phản đối gay gắt của nhiều thượng nghị sĩ Mỹ.
Bên cạnh những vấn đề sẽ làm sáng tỏ lập trường của ông Tillerson trong phiên điều trần sắp tới.
Như sự ấm lên toàn cầu cho đến chương trình hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Cũng như viện trợ nhân đạo của Mỹ cho các nước đang phát triển.
Nếu trở thành Ngoại trưởng Mỹ, ông Tillerson còn phải đối mặt với nhiều thách thức.
Liên quan đến xung đột lợi ích với những hoạt động kinh doanh trước đây của ông.
Rex Tillerson là.
Doanh nhân có 40 năm làm việc tại ExxonMobil.
Ông chịu trách nhiệm thiết lập các thỏa thuận khai thác dầu khí.
Tại những khu vực còn bất ổn trên thế giới.
Trong quá khứ, ông Tillerson từng có nhiều năm xây dựng mối quan hệ với các đối tác Nga.
Thông qua các hợp đồng làm ăn trị giá nhiều tỷ đô la.
Năm 2013, đích thân Tổng thống Nga Vladimir Putin trao tặng ông huân chương hữu nghị của Nga.
Vì những đóng góp cho việc tăng cường hợp tác trong lĩnh vực năng lượng.
Tôi có mối quan tâm đặc biệt đến vấn đề này. Việc.
Quan hệ rất chặt chẽ với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Vốn là câu chuyện được nhiều người biết đến và chúng ta không thể bỏ qua.
Tuy nhiên, tôi cũng sẽ chờ đợi để đưa ra quyết định có ủng hộ ông ấy hay không.
Sau phiên điều trần ở Thượng viện.
Lãnh đạo phe đa số Cộng hòa tại Thượng viện Mitch McConnell.
Hay thượng nghị sĩ Marco Rubio bày tỏ quan ngại về ông Tillerson.
Đồng thời cho biết vẫn chưa quyết định ủng hộ hay phản đối lựa chọn này của ông Trump.
Thậm chí một số thượng nghị sĩ khác còn gọi sự lựa chọn ông Tillerson là đáng báo động và vô lý.
Bởi động thái này có thể khiến Nga dễ dàng can thiệp sâu hơn vào công việc nội bộ của nước Mỹ.
Ngay cả khi đã chấm dứt mọi mối liên hệ và đầu tư liên quan tới công việc kinh doanh.
Thì các quyết định của ông Tillerson khi trở thành Ngoại trưởng Mỹ.
Ví dụ như ủng hộ dỡ bỏ lệnh trừng phạt nhằm vào Nga vì vấn đề Ukraine.
Rõ ràng cũng dễ gây ra nghi ngờ về lợi ích trong những quyết định này.
Hiện vẫn còn quá sớm để đưa ra những dự đoán về đường hướng của Rex Tillerson.
Khi ông trở thành Ngoại trưởng Mỹ, nhưng ngay từ lúc này.
Có thể thấy con đường phía trước của ông Rex Tillerson sẽ không hề dễ dàng.
Những hình ảnh quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.